Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi trên kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, liên quan đến vụ nam nhân viên quán karaoke bị nhóm giang hồ truy sát nhầm xảy ra tại quán karaoke Lucky Star ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, Phòng

Châu Đức Minh Luân, sinh năm 1992, ngụ quận Bình Tân, điều tra về hành vi giết người, cố ý gây thương tích.
Trước đó, khuya 16 tháng 2, một nhóm người cầm hung khí đuổi chém một thanh niên tại giao lộ đại lộ Phạm Văn Đồng, Phan Văn Trị, quận Bình Thạnh, khiến nạn nhân bị thương.
Sau đó nạn nhân hô hoán bỏ chạy vào quán karaoke trên đường Phan Văn Trị.
Nhóm kia đuổi theo vào quán, dùng hung khí tấn công khiến quản lý quán và hai người khác bị thương.
Gây án xong, nhóm vội tẩu thoát khỏi hiện trường.
Các nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu, nhưng anh PDTN là nhân viên của quán đã tử vong.
Công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng, trích xuất camera an ninh truy vết các đối tượng gây án.
Công an đã đưa nhiều đối tượng có liên quan về trụ sở.
Đồng thời, phòng PC02 xác định nhóm có vai trò chủ chốt lái xe ô tô bỏ trốn từ thành phố Hồ Chí Minh ra các tỉnh phía Bắc nên truy xét.
Chiều cùng ngày, trinh sát PC02 phối hợp cùng công an tỉnh Khánh Hòa.
Chặn xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 51D 40680 ở km 1413 quốc lộ 1, địa bàn tỉnh Khánh Hòa và bắt giữ Trúc, Luân, Khương, Phong.
Tại công an, nhóm này thừa nhận hành vi phạm tội.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai khoảng 20 giờ ngày 16 tháng 2, Quốc Anh đi đám tang ở đường Phan Văn Trị.
Phường 11 quận Bình Thạnh, rồi nhậu với Duy, Đen nhỏ cùng một số người khác.
Khoảng 30 phút sau, Trọng chở Nguyễn Thái Bình, hay gọi là Bình Lép, sinh năm 1993, ngụ quận Bình Thạnh tới đám tang và ngồi nhậu chung với nhóm Quốc Anh.
Trong lúc nhậu, giữa Quốc Anh và Trọng xảy ra mâu thuẫn.
Trọng cho rằng Quốc Anh hỗn láo với mình khi xưng hô tao mày nên bực tức gây chuyện với Quốc Anh, rồi gọi Võ Quốc Nhật.
hay còn gọi là Mìn Nhóc, sinh năm 1995, ngụ quận Bình Thạnh.
Đến hỗ trợ, Quốc Anh và Đen nhỏ cũng lên xe bỏ về.
Khoảng 10 phút sau, khi Nhật, Trọng và một người khác đang đứng trước con hẻm 346 đường Phan Văn Trị, gần quán karaoke xảy ra án mạng.
Thì bị Quốc Anh, Đen Nhỏ và Duy cầm mã tấu xông đến truy sát.
Bị chém bất ngờ và thương tích, Trọng và đồng bọn chạy thoát, còn Nhật chạy vào quán karaoke để trốn.
Trọng thoát được liền về nhà gặp Khương, Phong, Trúc, Châu Đức Minh Luân hay còn gọi là Hòa Mập, sinh năm 1992.
Ngụ quận Bình Tân và Trần Huy Hoàng, hay gọi là Bo, sinh năm 1995, ngụ quận Phú Nhuận, kể việc bị truy sát rồi chỉ tay vào quán karaoke.
Luân cùng Trúc, Khương, Phong nghe vậy liền cầm theo mã tấu, cây chĩa đến quán karaoke tìm người đánh Trọng để trả thù.
Khi tới quán karaoke, Khương đi vào hỏi ai đánh anh tao.
Thì anh HQP, quản lý quán karaoke đến giải thích về chuyện hiểu nhầm.
Bất ngờ, Khương dùng tay đánh vào mặt anh P.
Thấy đồng nghiệp bị đánh.
Anh PDTN, nhân viên quán, sinh năm 1998, ngụ thành phố Thủ Đức, cùng các nhân viên của quán xông đến.
Anh N bị một đối tượng dùng cây chĩa gây án khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Ngoài ra, trong lúc giải vây cho anh N, anh P và hai người khác bị thương.
Gây án xong, các đối tượng lên xe tẩu thoát.
Riêng anh N và ba người khác cùng đối tượng Nhật được trở đến bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, anh N đã tử vong ngay sau đó.
Sau khi xảy ra hỗn chiến, công an quận Bình Thạnh phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera an ninh và xác định nhóm nghi phạm gây án.
Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh cũng chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương truy bắt.
Qua điều tra, cảnh sát xác định sau khi gây án, Phong, Luân, Khương, Trúc quay lại bàn nhậu tiếp.
Sau đó cả bọn rủ nhau bỏ trốn đi Phú Yên.
Bốn nghi phạm dùng ô tô bán tải màu đỏ.
Mang nhãn hiệu Chevrolet Colorado để di chuyển.
Xác định nhóm người đi ô tô trên quốc lộ 1, công an tp Hcm phát thông báo truy tìm.
Phối hợp với công an các tỉnh tổ chức truy bắt.
Chiều 17 tháng 2, ô tô của nhóm nghi phạm di chuyển đến tỉnh Khánh Hòa.
Thì bị cảnh sát bao vây.
Khai với cảnh sát, Trúc cho biết căn nhà ở hẻm Phan Văn Trị do Trúc và anh trai đồng sở hữu.
Người anh sau đó giao căn nhà cho Trúc sinh sống và quản lý.
Khoảng tháng 10 năm 2021, Trúc sử dụng tầng trệt.
Căn nhà này để làm kho chứa bia và nơi sinh hoạt chung của gia đình.
Thời điểm nghe tin Trọng bị đánh, Trúc biết trong nhà chứa nhiều hung khí.
Nên cùng với Luân, Phong, Khương chạy về nhà lấy hàng nóng tham gia hỗn chiến.
Về chiếc Chevrolet Colorado, Trúc khai ô tô trên được người anh ruột cho mượn để giao bia.
Ngoài 8 nghi phạm bị bắt khẩn cấp, cảnh sát đang củng cố hồ sơ để xử lý 5 người khác.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản, không tố giác tội phạm.
Thưa quý vị và các bạn, vụ hỗn chiến đã khiến cho nam thanh niên tử vong một cách oan uổng.
Người đau đớn nhất không ai khác chính là những bậc làm cha làm mẹ khi chứng kiến.
Cảnh người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh. Và theo tìm hiểu, nạn nhân được sinh ra.
Trong một gia đình hoàn cảnh, cha mẹ thì già yếu, sự ra đi thương tâm của chàng thanh niên.
Khiến ai nấy cũng không khỏi thương cảm xót xa.
Gia đình ông Phạm Văn Xê, bà Phạm Thị Thờ vẫn chưa hết sốc về sự ra đi của N.
Dù đã vài ngày trôi qua. Chia sẻ với báo chí, ông Phạm Văn C, cha của nạn nhân cho biết.
Dù những ngày qua được mọi người liên tục động viên, chia buồn, nhưng ông vẫn chưa tin vào sự thật.
Con trai mình đã ra đi mãi mãi.
Gia đình ông có ba người con, N là thứ hai.
Và cũng là trụ cột kinh tế vì chị lớn đã lấy chồng, còn em con gái út học lớp 9.
Bản thân ông C làm phụ hồ, công việc bấp bênh nên thu nhập cũng rất eo hẹp.
Còn bà T thì chỉ nội trợ, không có thu nhập.
Nhà nghèo nên N chỉ học xong lớp 10 đã quyết định nghỉ học để phụ giúp cha mẹ.
Anh đi làm, tự tiết kiệm được tiền, học thêm lớp bổ túc rồi đi học nghề.
Bao nhiêu năm qua, N cật lực làm việc để kiếm tiền nuôi cả gia đình.
Và lo cho em gái út đang đi học.
Sáng thì dọn dẹp thuê ở công trình xây dựng, chiều về đến quán karaoke phục vụ đến 3 giờ sáng.
Làm được đồng nào, N đưa hết cho mẹ trang trải trong gia đình, còn dư thì nhờ mẹ cất dùm.
N hiền lành lắm, đi làm về là ở riết trong nhà, làm ở đâu cũng được yêu quý.
Nghĩ về sự ra đi của con, tôi đau lòng lắm.
Ông C nấc nghẹn.
Nhớ về cái đêm định mệnh khi con trai bị truy sát ấy, ông N kể với giọng bàng hoàng.
Tôi đến viện thấy con trai đã bất tỉnh.
Tôi chỉ kịp nhìn con trong chốc lát, rồi bác sĩ đưa vào phòng mổ.
Vợ tôi cũng đến bệnh viện. Nghe con bị truy sát, bà ấy ngất xỉu.
Khoảng 5 giờ sáng, chúng tôi được bác sĩ thông báo con trai đã tử vong do vết thương quá nặng.
Nghe nói mấy kẻ truy sát N đã bị bắt mà tôi không dám mở báo mạng đọc, cứ nghe nhắc đến là nhói đau.
Dù hoàn cảnh khó khăn, nhưng gia đình đã từ chối các khoản mọi người quyên góp để hỗ trợ gia đình trả viện phí, lo hậu sự cho N.
Thưa quý vị và các bạn.
Vụ án trên làm gióng lên một thực trạng giải quyết mâu thuẫn ở giới trẻ hiện nay.
Thực tế cuộc sống hàng ngày không thể tránh khỏi những va chạm mâu thuẫn.
Tuy nhiên, cách xử lý không khéo léo hoặc vì muốn thể hiện cái tôi.
Thiếu kiềm chế của một số người dẫn đến những hành vi giải quyết bằng bạo lực.
Bên cạnh đó, sự đi xuống về đạo đức và lối sống, thiếu kỹ năng kiềm chế cơn giận.
Cũng như tác động tiêu cực từ các sản phẩm truyền thông, mạng xã hội mang tính bạo lực.
Cũng khiến một bộ phận, trong đó có giới trẻ, thích hành động tay, động chân.
Để giải quyết mâu thuẫn mà không nghĩ đến hậu quả, đôi khi còn ảnh hưởng đến cả những người vô tội.
Để giải quyết và hạn chế những hành vi bạo lực xuất phát từ mâu thuẫn.
Đòi hỏi phải có cách hành xử và lối sống đúng mực, đúng pháp luật.
Chính vì thế, mỗi người cần phải tỉnh táo, kiềm chế.
Để không gây ra những hậu quả đáng tiếc từ những xích mích nhỏ.
Và đến đây, chương trình của chúng tôi cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.